Ngày 18 tháng 6, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lào Cai.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri tại huyện Bảo Thắng và xã Bảo Hà, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Tại buổi tiếp xúc, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lào Cai đã thông báo với cử tri một số kết quả nổi bật.
Tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 và hoạt động của đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lào Cai trong kỳ họp.
Cử tri huyện Bảo Thắng và xã Bảo Hà, huyện Bảo Yên đã nêu nhiều ý kiến kiến nghị liên quan đến.
Đề nghị nâng mức cho vay xóa nhà tạm làm nhà cho hộ nghèo, giảm thủ tục đối với đối tượng bảo trợ xã hội.
Đẩy nhanh tiến độ xây dựng phòng học và các công trình phụ, hỗ trợ người dân khi đính chính.
Cấp đổi giấy tờ sau khi sắp nhập thôn bản.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ giải thích một số vướng mắc thuộc thẩm quyền cho người dân.
Đồng thời ghi nhận những ý kiến đóng góp thuộc thẩm quyền của Trung ương để gửi tới các cơ quan chức năng xem xét, giải quyết.